Trong không khí cả nước thi đua lập thành tích kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ngày 22 tháng 12 năm 1944, ngày 22 tháng 12 năm 2000.
Ngày 21 tháng 12 tại thành phố Quy Nhơn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã tổ chức buổi gặp mặt cựu nữ tù binh trại giam Phú Tài.
thời kỳ kháng chiến chống mỹ cứu nước năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1954-1975. Trại giam nữ tù binh Phú Tài là một trong những địa điểm ghi dấu chứng tích tội ác chiến tranh của Mỹ Ngụy.
Đối với nhân dân miền Nam, đặc biệt đối với người phụ nữ.
Đây là nơi chứng minh cho ý chí kiên cường, bất khuất của người phụ nữ Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Những người phụ nữ trong tay không một tấc sắt đã đoàn kết đấu tranh trực diện với bộ máy đàn áp của địch.
Các cô, các chị đã nêu cao ý chí chiến đấu.
Và tinh thần chịu đựng gian khổ, gan dạ, kiên quyết, khôn khéo và sáng tạo trong đấu tranh để giành thắng lợi.
Các cô, các chị sẵn sàng chấp nhận hy sinh, chiến thắng đau đớn, đói rét.
Vì một niềm tin sắt đá, tin Đảng, tin Bác Hồ, tin vào sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Buổi gặp mặt là dịp để hồi tưởng lại ký ức một thời đấu tranh gian khổ.
Nhưng cũng là thời oanh liệt nhất.
Chúng ta hồi tưởng về quá khứ và truyền lại cho con cháu hôm nay.
Những tấm gương đấu tranh kiên cường, dũng cảm, không sợ chết trước họng súng.
Đòn roi của kẻ thù, các chị vẫn hiên ngang đứng lên bảo vệ nền độc lập dân tộc.